Liên quan đến tình hình bầu cử tại Thái Lan, ứng cử viên thủ tướng của Đảng Vì nước Thái Srettha Thavisin mới đây tuyên bố.
Sẽ không tìm cách bãi bỏ hoặc là sửa đổi mục 112 của Bộ luật Hình sự, còn được biết đến với tên gọi là luật khi quân.
nếu Quốc hội Thái Lan chấp thuận đề cử ông làm thủ tướng.
Cam kết được đưa ra sau khi một số thượng nghị sĩ đã cáo buộc ông Srettha từng nói rằng.
Điều luật trên nên được sửa đổi trong một cuộc phỏng vấn trước thềm tổng tuyển cử.
Ông Srettha nhấn mạnh, nếu Đảng Vì nước Thái đề cử ông trong vòng bỏ phiếu tiếp theo của Quốc hội.
Chắc chắn sẽ không có sửa đổi nào đối với luật khi quân.
Ông cũng cho rằng kinh tế và sinh kế của người dân là những vấn đề quan trọng hiện nay.
Và điều chính phủ mới phải làm trước tiên là đảm bảo cuộc sống ấm no cho người dân và cải thiện nền kinh tế.
Luật khi quân nhằm ngăn chặn hành vi xúc phạm và đe dọa các thành viên cao quý nhất của Hoàng gia Thái Lan.
Điều 112 của Bộ Luật Hình sự Thái Lan nêu rõ, những ai phỉ báng, lăng mạ hoặc đe dọa nhà vua.
Hoàng hậu, người thừa kế hoặc các quan nhiếp chính sẽ bị phạt tù lên đến 15 năm.
Quy định này hầu như không thay đổi kể từ khi bộ luật hình sự đầu tiên được ban bố vào năm 1908.
Đảng Vì nước Thái có 3 ứng cử viên thủ tướng, trong đó ông Srettha được dự đoán là người sẽ được giới thiệu.
Để Quốc hội bầu chọn trong phiên họp ngày 4 tháng 8 tới.
Cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump một lần nữa đối mặt với cáo buộc hình sự.
Trong cuộc điều tra của Bộ Tư pháp liên quan đến cáo buộc ông đã cản trở luật pháp.
Nhằm tìm cách đảo ngược kết quả cuộc bầu cử tổng thống vào năm hai nghìn.
Đây là lần thứ ba trong vòng 4 tháng qua, ông Donald Trump đối diện với một cáo buộc hình sự.
Theo đó, công tố viên đặc biệt Jack Smith đã cáo buộc ông Donald Trump tìm cách đảo ngược thất bại của ông.
Trước đối thủ khi đó là ông Joe Biden.
Cụ thể, nhiều quan chức Mỹ đã làm chứng rằng ông Donald Trump đã gây áp lực với họ.
Dựa trên những tuyên bố sai sự thật về gian lận bầu cử quy mô lớn.
Ngoài ra, những người ủng hộ ông đã tấn công đồi Capitol trong nỗ lực ngăn chặn Quốc hội Mỹ công nhận chiến thắng của ông Joe Biden.
Theo cáo trạng, ông Donald Trump đã được triệu tập tham gia một phiên tòa ở thủ đô Washington DC vào ngày mai, 3 tháng 8.
Nhiều quốc gia châu Âu thông báo chuẩn bị sơ tán công dân khỏi Niger do tình hình bất ổn sau cuộc đảo chính tại quốc gia Tây Phi này.
Tuy nhiên, cả Liên minh châu Âu EU và Mỹ đều cho biết chưa có kế hoạch chính thức nào liên quan đến việc sơ tán công dân khỏi Niger.
Ngoại trưởng Pháp cho biết Paris đã sẵn sàng sơ tán hàng trăm công dân Pháp cùng công dân một số quốc gia châu Âu khác.
Tuy nhiên, Pháp hiện chưa có kế hoạch rút 1.500 binh sĩ đang đồn trú tại Niger.
Trước đó, Tây Ban Nha và Italia thông báo đang chuẩn bị các chuyến bay đưa công dân về nước.
Đức cũng hối thúc công dân về nước thông qua các chuyến bay sơ tán của Pháp.
Tuy nhiên, EU cùng ngày cho biết chưa lên kế hoạch sơ tán chính thức nhân viên tại Niger.
Song những người này có thể hồi hương nếu có nhu cầu. Chính phủ.
Mỹ cũng xác nhận chưa có kế hoạch sơ tán công dân khỏi Niger ở thời điểm hiện tại.
Do không nhận thấy những mối đe dọa trực tiếp nào tới công dân và các cơ sở của Mỹ tại quốc gia Tây Phi.
Trước đó, trong một tuyên bố đưa ra hôm 30 tháng 7, chính quyền quân sự ở Niger nắm quyền lực.
Từ Tổng thống Mohamed Bazoum trong cuộc đảo chính vào tuần trước đã cấm xuất khẩu urani và vàng sang Pháp.
Hàng nghìn người ủng hộ chính quyền mới đã hoan nghênh động thái này trong các cuộc biểu tình chống Pháp ở thủ đô Niamey.
Niger là nước sản xuất urani lớn thứ bảy trên thế giới.
Chiếm 5% sản lượng toàn cầu.
Riêng tại Pháp, lượng urani được sử dụng chiếm 15.
Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko cho hay có kế hoạch xúc tiến việc thành lập một đội quân hợp đồng.
Trong đó các chiến binh Wagner đóng tại Belarus sẽ trở thành xương sống của lực lượng.
Tuy nhiên, nhà lãnh đạo này cũng nhấn mạnh là Minsk sẽ không gây chiến.
Theo Bộ Quốc phòng Belarus, các binh sĩ hợp đồng hiện chiếm khoảng 60% quân đội nước này.
quân đội có thể ghi hợp đồng hai năm với những người chưa từng
Những người chưa từng phục vụ trong quân ngũ hoặc những người đã thực hiện nghĩa vụ quân sự bắt buộc.
Trước đó, Bộ Quốc phòng Belarus và Tập đoàn quân sự tư nhân Wagner ở Nga đã xây dựng một kế hoạch hợp tác trong tương lai gần.
Các đào tạo viên và chiến binh Wagner hiện đã tham gia vào các nhiệm vụ huấn luyện.
Tuy nhiên, phía Minsk không tiết lộ có bao nhiêu chiến binh Wagner hiện đang đóng trên lãnh thổ Belarus.
Iceland đã đình chỉ hoạt động của đại sứ quán nước này tại Nga, qua đó trở thành quốc gia châu Âu đầu tiên đưa ra quyết định này.
Đáng chú ý là Đại sứ quán Iceland tại Nga hiện đóng vai trò là cơ quan ngoại giao đại diện của Iceland tại 8 quốc gia khác trong khu vực.
Thông báo của Bộ Ngoại giao Iceland khẳng định việc đình chỉ hoạt động đại sứ quán tại Moscow không đồng nghĩa với việc hai nước cắt đứt quan hệ ngoại giao.
Ngay khi tình hình cho phép, Iceland sẽ ưu tiên khôi phục hoạt động của cơ quan đại diện ngoại giao này.
Hồi tháng 6, Iceland đã thông báo kế hoạch đình chỉ hoạt động đại sứ quán tại Nga với lý do quan hệ song phương đã xuống mức thấp nhất.
Trên các phương diện quan hệ thương mại.
Văn hóa và chính trị. Iceland cũng đã yêu cầu Nga điều chỉnh lại hoạt động ngoại giao của nước này tại thủ đô Reykjavik.
Ngay sau đó, Moscow khẳng định sẽ cân nhắc động thái của Iceland khi đánh giá về quan hệ song phương trong tương lai.
Từ ngày 1 tháng 8, luật về đồng rúp kỹ thuật số được chính quyền Liên bang Nga thông qua trước đó đã chính thức có hiệu lực.
Tuy nhiên, bên cạnh đó thì sau khi hình thức tiền tệ quốc gia mới này xuất hiện, tiền mặt và các hình thức không dùng tiền mặt tiếp tục được lưu hành tại Nga.
Cũng trong tháng 8, hoạt động.
Thử nghiệm đầu tiên với đồng rúp kỹ thuật số sẽ được triển khai.
Một nền tảng đặc biệt đã được thiết lập để lưu trữ những đồng rúp này và thực hiện các giao dịch với chúng.
Ngân hàng Trung ương Liên bang Nga sẽ trở thành cơ quan quản lý việc lưu thông đồng tiền này.
Với việc mở rộng thử nghiệm đồng rúp điện tử sang các hoạt động khác, Nga đã có kế hoạch khởi động quá trình này vào đầu năm sau.
Chủ yếu áp dụng cho thanh toán không tiếp xúc, sử dụng công nghệ NFC.
Dự kiến là đồng rúp kỹ thuật số có thể thay thế cho hệ thống SWIFT, cho phép người dân Nga không chỉ tự do thanh toán.
Mà còn chuyển tiền của mình trong giới hạn số dư.
Mưa lớn tại Trung Quốc trong 4 ngày liên tiếp kể từ hôm 29 tháng 7 do ảnh hưởng của bão Doksuri đã gây lũ lụt trên diện rộng.
Và khiến ít nhất 20 người thiệt mạng, 19 người vẫn đang mất tích.
Hiện chính quyền Trung Quốc đang khẩn trương triển khai các nỗ lực cứu hộ và cứu trợ quy mô lớn.
Thủ đô Bắc Kinh là một trong những khu vực chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của mưa.
Lũ khi ghi nhận 11 người thiệt mạng, trong đó có hai nhân viên cứu hộ hy sinh khi làm nhiệm vụ.
Khoảng 127.000 người tại 13 quận phải sơ tán.
Tại tỉnh Hà Bắc cũng có 9 người thiệt mạng. Đến nay vẫn còn ít nhất 19 người ở Bắc Kinh và Hà Bắc đang mất tích.
Hiện trực thăng quân sự đã được điều đi cứu trợ ở các quận tại Bắc Kinh, nơi nhiều tuyến đường bị ngập.
Cư dân bị mắc kẹt trong nhà, nhiều tấn thực phẩm, nước uống và đồ dùng thiết yếu được thả xuống cho người dân.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình yêu cầu lực lượng chức năng triển khai toàn lực cho công tác tìm kiếm cứu hộ.
Sửa chữa cơ sở hạ tầng để khôi phục cuộc sống thường nhật cho người dân sớm nhất có thể.
Bộ Tài chính Trung Quốc cũng thông báo sẽ dành 110 triệu nhân dân tệ, hơn 15 triệu đô la Mỹ để hỗ trợ phòng chống lũ lụt.
Và cứu trợ nạn nhân thiên tai tại các khu vực Bắc Kinh, Thiên Tân và Hạ Bắc.
Bộ Ngoại giao Mỹ đã thành lập Cục An ninh và Ngoại giao Y tế Toàn cầu.
Cơ quan phụ trách công tác ứng phó với các mối đe dọa y tế toàn cầu sau đại dịch COVID-19.
Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken cho biết nhiệm vụ chính của cơ quan này là tận dụng sức mạnh và quyết tâm của nền ngoại giao Mỹ.
Để tập hợp cộng đồng quốc tế lại với nhau nhằm ngăn ngừa, phát hiện và ứng phó với các bệnh truyền nhiễm.
Ngoại trưởng Blinken nhấn mạnh thông qua Cục An ninh và Ngoại giao Y tế Toàn cầu.
Mỹ sẽ cố gắng tăng cường công tác phối hợp với các tổ chức quốc tế và những quốc gia khác.
Trong công cuộc đấu tranh với các bệnh truyền nhiễm, bao gồm cả S và Ebola.
Cơ quan mới được thành lập sẽ nằm dưới sự lãnh đạo của ông John Nkengasong.
Điều phối viên chương trình S toàn cầu, kiêm đại diện đặc biệt phụ trách ngoại giao y tế toàn cầu của chính phủ Mỹ.